Một người tử vong ngay tại chỗ. Nguyên nhân vụ tai nạn là do xe ô tô khách của hãng xe Mỹ Hằng, người điều khiển là Đặng Minh Tô, cư ngụ thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Chạy hướng từ phường 4 về phường 9 thành phố Cà Mau đã đụng phải xe đạp chạy cùng chiều do ông Lưu Thạnh, sinh năm 1955, cư ngụ tại khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm cho ông Lưu Thạnh tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan công an đã nhanh chóng có mặt kịp thời, tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn. Lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ xe ben tông sập thanh chắn giới hạn chiều cao bảo vệ cầu bông bắc ngang kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè tại quận Bình Thạnh. Trước đó tối ngày 10 tháng 8, tài xế điều khiển xe

Được nạn. Sự việc khiến đường Trường Sa bị phong tỏa nhiều giờ liền. Lực lượng cứu hộ đã phải cắt thanh chắn để các phương tiện có thể qua lại bình thường.
Có văn bản gửi các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ và các cục quản lý chuyên ngành thuộc Bộ Giao thông Vận tải, yêu cầu tăng cường công tác kiểm soát tải trọng xe.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị liên quan cần tập trung tăng cường kiểm soát tải trọng xe tại đầu nguồn hàng và nơi nhận hàng.
Các đơn vị không được giao hàng, xếp hàng lên phương tiện vượt quá tải trọng cho phép.
Không nhận hàng hóa, vật tư, vật liệu của các phương tiện chở hàng quá tải trọng cho phép.
Các nhà đầu tư, chủ đầu tư các dự án xây dựng sửa chữa đường bộ không được để xe ô tô chở vật tư, vật liệu, hàng hóa vượt quá khối lượng hàng hóa chuyên chở tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng cũng cần tăng cường kiểm tra đột xuất tại những tuyến đường có nhiều xe quá tải lưu thông, đặc biệt là các tuyến đường tỉnh, đường huyện.
Đối với các trường hợp vi phạm, yêu cầu triển khai quy định xử phạt mới theo Nghị định 46 NDCP và áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Trong đó có nội dung quy định về tước có thời hạn giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường và tem kiểm định phương tiện xử phạt.
Trong khi đó, thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng vừa có báo cáo lên Bộ Giao thông Vận tải kết quả rà soát điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông đường bộ trên các tuyến quốc lộ.
Trong đó cần tới kinh phí hơn 2 tỷ đồng để khắc phục các điểm đen về tai nạn giao thông trên toàn quốc.
Tính đến thời điểm ngày 30 tháng 7 vừa qua, tổng số điểm đen tiềm ẩn tai nạn giao thông toàn tuyến chưa được xử lý gồm 876 điểm.
Trong đó có 20 điểm nằm trong dự án BOT, kinh phí xử lý là 290 tỷ đồng.
Có 13 điểm nằm trong dự án xây dựng cơ bản với số vốn xử lý 97 tỷ và có 843 điểm nằm trong đoạn đường đang bảo trì, kinh phí xử lý là 1.724 tỷ.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ, trong năm 2016 và 2017 sẽ xử lý được khoảng 550 điểm tập trung vào các điểm nguy hiểm cấp bách và các điểm có kinh phí nhỏ lẻ với kinh phí khoảng 500 tỷ.
Thực hiện ngay bằng nguồn quỹ bảo trì đường bộ.
Các điểm khác trước mắt xử lý tạm thời bằng biển báo giờ giảm tốc.
Các điểm còn lại sẽ xử lý dần trong kế hoạch bảo trì hàng năm hoặc bằng các dự án xây dựng cơ bản.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng triển khai thông tư 54 của Bộ Công an quy định về đăng ký biển số xe mô tô điện, xe máy điện.
Thì tình hình vi phạm giao thông của người điều khiển phương tiện này trên địa bàn thành phố Thái Nguyên đã giảm dần.
Tuy nhiên, vẫn còn những trường hợp chưa thực hiện việc đăng ký biển số xe theo đúng quy định.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.
Trong một buổi tuần tra kiểm soát giao thông, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thái Nguyên đã tiến hành xử lý gần 10 trường hợp xe máy điện vi phạm luật giao thông đường bộ.
Các lỗi chủ yếu là không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, chưa đăng ký biển số xe.
Mình bị công an bắt là không có biển, ở trọ nên là không có tivi để xem nên là không biết được cái vấn đề đấy. Tính từ ngày 1 tháng 7 đến nay.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thái Nguyên đã xử lý 61 trường hợp người điều khiển xe máy điện vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đó có 5 trường hợp chưa đăng ký biển số xe.
Đối với trường hợp chưa đăng ký biển số xe, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt số tiền 350.000 đồng, tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát thì trên địa bàn thành phố Thái Nguyên thì đã hạn chế được một cái số rất là tốt, đặc biệt là các trường hợp xe máy điện là đã được đăng ký. Cái ý thức của người dân đã được nâng lên, việc chấp hành là đội mũ bảo hiểm. Thì qua quá trình thực hiện một tháng, theo thực hiện đấy là từ mùng 1 tháng 7 2016 thì cái kết quả thực.
Đối tượng sử dụng xe máy điện chủ yếu là học sinh, sinh viên trên địa bàn.
Với mỗi chủ phương tiện, việc không chấp hành đăng ký theo quy định cũng như thiếu ý thức khi điều khiển phương tiện khi lưu thông trên đường là tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Còn một số cái đầu năm học tới đây là cái máy điện thì thực ra máy điện là rất là phức tạp, bởi vì là người điều khiển phương tiện này là hay phóng nhanh vượt ẩu, đặc biệt là tập trung vào số học sinh sinh viên. Thế thì với cái nhiệm vụ thì đội giao thông cũng thường xuyên tuần tra và kiểm soát và xử lý vi phạm đối với các trường hợp này.
Nhằm hạn chế tai nạn giao thông xảy ra, đặc biệt là nguyên nhân xuất phát từ xe máy điện, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thái Nguyên sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý triệt để các hành vi vi phạm của người điều khiển xe máy điện khi tham gia giao thông.